cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Theo đó, bị can Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1967, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nguyên Giám đốc Sở Tài chính, bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí gồm: 1.
Nguyễn Thị Thu Phong, sinh năm 1962, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận. 2.
Đặng Hoài Nhân, sinh năm 1965, Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn xổ số kiến thiết Bình Thuận, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận.
Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nam Hưng, sinh năm 1980, Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, nguyên Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Phạm Duy Cường, sinh năm 1974, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nguyên phó trưởng phòng phụ trách phòng kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Lê Anh Huy, sinh năm 1977, trưởng phòng hành chính tổng hợp, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, dự án thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 nằm trên 3 lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Các lô đất trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá giao quyền sử dụng đất với giá khởi điểm hơn 111 tỷ đồng, giá năm 2000.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho rằng không có nhà đầu tư nào tham gia đấu giá các lô đất này, mặc dù đã nhiều lần đưa ra thông báo kéo dài từ năm 2013 đến năm 2017.
Năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã giao đất cho công ty cổ phần.
Tân Việt Phát không thông qua đấu giá 3 lô đất trên với giá 111 tỷ đồng bằng giá khởi điểm từ
2013. Sau khi bắt giam ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và 6 người, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét nhà của một số bị can liên quan trong vụ án.
Sáng ngày 13 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao thực hiện lệnh khám xét chỗ ở của bị can Nguyễn Văn Phong.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, nằm trên đường Bùi Thị Xuân, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Việc khám xét nơi ở của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Văn Phong tiến hành có sự tham gia chứng kiến của người nhà bị can và đại diện địa phương.
Trước đó vào 8 giờ sáng cùng ngày, một đoàn công tác khác của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã khám xét nơi ở của ông Nguyễn Thanh Cho.
Sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, cựu Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận trên đường Lê Lợi.
Việc khám xét có sự chứng kiến của chính quyền địa phương và vợ ông Cho.
Trong ngày hôm nay, dự kiến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao sẽ khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can còn lại.
Trong vụ án xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng vừa tiến hành khởi tố bị can đối với ông Phạm Thanh Tùng, 43 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Việc khởi tố đối với ông Tùng nhằm phục vụ điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Louis Holding, Công ty Cổ phần Louis Capital, Công ty Cổ phần Louis Land và Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Trước đó, bị can Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings, Đỗ Đức Nam, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt và đồng phạm.
Cũng bị điều tra việc thao túng thị trường chứng khoán, thu lợi hàng trăm tỷ đồng liên quan đến cổ phiếu của tập đoàn Louis Holdings.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Ea Súp triệt phá một đường dây cá độ bóng đá trên mạng Internet quy mô lớn, bắt giữ 6 đối tượng.
Sáu đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đức Lưu, Nguyễn Cường, Nguyễn Trương Bảo, Nguyễn Thanh Sơn, Lê Tấn Công và Phạm Đình Luận, đều trú tại huyện Ea Súp.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian diễn ra World Cup 2022, Nguyễn Đức Lưu đã thông qua trang mạng bóng88.com để cùng các đối tượng trên thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Trung bình số tiền các đối tượng này giao dịch mỗi ngày từ 300 đến 500 triệu đồng. Nói lại từ đầu.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tang vật chứng, sổ sách cùng các công cụ phương tiện các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi cá độ bóng đá ăn tiền.
Trong khi đó, một đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá, tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 40 tỷ đồng.
Cũng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an huyện Nam Sách triệt phá.
Đây là 9 đối tượng ở huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương trong đường dây.
Đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá do Phạm Tiến Hưng, trú tại khu Hoàng Hanh, thị trấn Nam Sách, tỉnh Hải Dương cầm đầu, vừa bị lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tháng 8 năm 2022, Hưng lấy tài khoản master, tài khoản quản lý DTE48801 của một người khác trên website agbóng88.com.
Rồi chia thành 5 tài khoản agent, tài khoản quản lý cấp thấp hơn.
Hưng giữ một tài khoản Asian, còn lại cấp cho Nguyễn Hữu Tuấn ở xã An Lâm, huyện Nam Sách và một số người khác để Tuấn và.
Những người này tiếp tục chia thành tài khoản cấp độ member, tài khoản cho người chơi, giao cho nhiều người khác để tham gia cá cược các trận đấu bóng đá.
Khi lấy trang cấp độ master về thì chúng tôi từ cuối tháng 8 thì chúng tôi đã có một vài lần cá độ.
Nhưng mà vào thời điểm chúng tôi làm nhiều nhất là vào thời giai đoạn World Cup này.
nói ngược cá cược sẽ trung bình khoảng tầm từ thấp nhất là mười năm điểm cho đến khoảng hai trăm linh điểm
số tiền cá cược thì nó sẽ được trung bình khoảng tầm từ thấp nhất là mười năm điểm cho đến khoảng hai trăm linh điểm
số tiền cá cược thì nó sẽ được trung bình khoảng tầm từ thấp nhất là mười năm điểm cho đến khoảng hai trăm linh điểm

Đối với các tài khoản Asian, Hưng thống nhất quy đổi một điểm được tính tương đương từ 30 đến 60.
Đồng. Trong khi đó, Hưng lấy tài khoản quản lý master chỉ tính một điểm tương đương với 7.000 đồng đối với quản lý cấp trên.
Các tài khoản member được một số đối tượng trong nhóm tiếp tục chuyển giao cho những người tiếp theo sử dụng.
Và tính điểm quy đổi tiếp tục được đẩy lên, một điểm bằng 100.000 đồng.
Sau một tuần tham gia cá cược, các đối tượng sẽ tập hợp kết quả để thanh toán thắng thua vào thứ hai hàng tuần.
Từ ngày 1 tháng 9 năm 2022 đến ngày 6 tháng 12 năm 2022.
Các đối tượng trong đường dây đã thực hiện gần 12.000 lần cá cược với tổng số gần 420.000 điểm, tương đương với gần 42 tỷ đồng.
Cái việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá là hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy cơ quan công an khuyến cáo.
Người dân không trực tiếp cá độ bóng đá hoặc tiếp tay cho những đối tượng chủ mưu cầm đầu trong việc tổ chức cá độ bóng đá.
Nếu người dân có phát hiện các đối tượng cá độ bóng đá hoặc tổ chức cá độ bóng đá thì báo cáo cho cơ quan công an gần nhất để xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện World Cup 2022 đang đi đến những trận đấu cuối cùng.
Sức nóng của giải đấu đang thu hút sự quan tâm của nhiều người hâm mộ bóng đá trên khắp cả nước.
Lợi dụng sự kiện này.
Nhiều đối tượng đã thực hiện việc tổ chức đánh bạc, đánh bạc gây rất nhiều hệ lụy xấu.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng ngừa của các đơn vị nghiệp vụ.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân nâng cao ý thức tự chấp hành các quy định pháp luật liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
Nhất là cá độ bóng đá, phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Tuyệt đối không tham gia cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh vừa bắt quả tang vụ vận chuyển mua bán trái phép gần 21 kg ma túy tổng hợp.
Do các đối tượng Phạm Thành Lực trú tại quận 8, Trần Huệ Minh trú tại quận Bình Tân và Nguyễn Quốc Tuấn trú tại quận 1 thực hiện.
Trước đó vào lúc 12 h ngày 22 tháng 11, Công an quận Bình Tân phát hiện Phạm Thành Lực điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra, thu giữ trong áo khoác của Lực một bịch methamphetamine có khối lượng gần 200 g. Đồ là gì?
Tiến hành khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Lực, thu giữ gần 600 gram ma túy các loại.
Lực khai nhận số ma túy trên do Trần Huệ Minh đưa để đi bán lại cho khách.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Quốc Tuấn.
Tại huyện Hóc Môn, thu giữ gần 20 kg methamphetamine.
Qua làm việc, Tuấn khai số ma túy trên là do Minh và Lực giao cho Tuấn.
Đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn này hiện đang được Công an Tp Hcm tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh.
Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phạm Thị Nguyệt Linh.
Sinh năm 1965, Mai Thái Huy sinh năm 1990 và Đào Phương Thanh sinh năm 1979.
Cùng trú tại thành phố Cần Thơ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Phạm Thị Nguyệt Linh có mua thửa đất tại huyện Củ Chi.
Của một người đàn ông trú tại tp hcm với giá 700 triệu đồng vào giữa tháng 11 năm 2022.
Sau khi trả tiền, bà Linh phát hiện vị trí thửa đất không đúng như.
Thuận nên nhiều lần yêu cầu đổi lại hoặc trả lại tiền nhưng người bán không đồng ý.
Đến chiều ngày 1 tháng 12, Linh, Thanh, Huy lừa người bán đất lên xe ô tô rồi trở về nhà chị của Linh.
Ở phường 5 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang và giữ tại đây.
Sáng hôm sau, lợi dụng lúc các đối tượng sơ hở, bị hại bỏ chạy nhưng đã bị ba đối tượng đuổi theo bắt lại.
Sau đó Linh yêu cầu người bán đất điện thoại mượn tiền bạn bè người thân.
Chuyển vào tài khoản của đối tượng tổng số tiền 280 triệu đồng.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Hà Giang phát hiện tại địa bàn các huyện Vị Xuyên, Bắc Quang và thành phố Hà Giang.
Có nhóm đối tượng câu kết hoạt động tín dụng đen cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiến hành xác minh, lực lượng công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Nguyễn Thế Lữ, thường gọi là Lữ Cá Chép.
Trú tại xã Phương Thiện, thành phố Hà Giang và Trần Văn Tâm, thường gọi là Tâm Điên, trú tại xã Tân Thành, huyện Bắc Quang để điều tra.
Lực lượng công an xác định Nguyễn Thế Lữ và Trần Văn Tâm đã câu kết với một số đối tượng khác.
Để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng với mức lãi suất từ 3 đồng đến 10 đồng một triệu đồng một ngày.
Tương đương 109,5% đến 365% một năm. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ 9 ống tuyếp sắt cắt phát nhọn đầu, một dao nhọn cùng nhiều giấy tờ sổ sách.
Có liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Qua điều tra ban đầu đã xác định với các thủ đoạn hết sức tinh vi trong hoạt động cho vay, nhắc nợ, quản lý thu lãi.
Các đối tượng trên đã cho vay trên 6,8 tỷ đồng và thu lợi bất chính số tiền trên 3,9 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Ân Thi đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Hưng Yên.
Điều tra nguyên nhân vụ nổ khiến một người tử vong tại xã Quảng Lãng.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng mười.
Tại thôn Lưu Xá, xã Quảng Lãng, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Thời điểm trên, người dân xung quanh nghe thấy tiếng nổ lớn trong khu vực nhà ở của một người dân tại thôn.
Nên đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại đây, người dân phát hiện anh này đã tử vong và nhiều mảnh vỡ bị văng ra xa.
Công an xã Quảng Lãng đã tiến hành phong tỏa toàn bộ khu vực.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ nổ.